Thưa quý vị, trong đêm qua một bộ phận không khí lạnh đã di chuyển xuống phía Nam và ảnh hưởng đến khu vực Bắc Bộ.
Vì vậy bắt đầu từ hôm nay, Bắc Bộ duy trì trạng thái đêm không mưa, ngày nắng, sáng sớm có sương mù, nên nhiệt độ sẽ giảm mạnh.
Vâng, vùng núi cao có khả năng sẽ xuất hiện sương muối và để đề phòng sương giá đảm bảo sức khỏe.
Người già và trẻ nhỏ cần giữ ấm cơ thể, đồng thời chủ động phòng chống rét cho gia súc, gia cầm và cây trồng.
Trong khi đó, khu vực Trung và Nam Trung Bộ, Tây Nguyên tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và dông.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận, Kon Tum và Gia Lai.
Vâng, quý vị lưu ý, lũ quét thường xảy ra bất ngờ tại các sông suối khu vực miền núi.
Lũ lên nhanh và cũng xuống nhanh, có sức tàn phá rất lớn và thường đi kèm với sạt lở đất.
Người dân cần phải nhanh chóng di chuyển tới nơi có vị trí cao hơn và sẵn sàng sơ tán theo hướng dẫn của chính quyền.
Và nên nhớ an toàn tính mạng là quan trọng nhất.
Trước tình hình đó, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương từ Thừa Thiên Huế đến Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên.
Tiếp tục chủ động ứng phó với mưa lũ, lũ quét và sạt lở đất.
Tại tỉnh Phú Yên lúc 2 giờ ngày 28 tháng 11, tàu PI 83518 TS có 5 lao động.
Bị sóng lớn đánh chìm tại khu vực biển Gành Dứa, huyện Tuy An, làm một người thiệt mạng, bốn người còn lại được cứu và đưa vào bờ an toàn.
Bên cạnh đó, ảnh hưởng của mưa trong những ngày qua đã làm ngập lụt các tuyến đường thấp, tràn lưu vực sông Trà Bồng, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đường khu vực cầu Bến Nhiễu, Hòa Mỹ Tây, cầu Bến Châu, Hòa Mỹ Đông, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên ngập từ 1 đến 1,2 m.
Các địa phương khác ngập cục bộ một số điểm đường giao thông khu vực trũng thấp.
Hiện nay các tỉnh Đà Nẵng, Quảng Nam, Bình Định, Khánh Hòa, Phú Yên, Gia Lai đã ban hành công điện, văn bản chỉ đạo phương án chủ động ứng phó tình hình mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh, thành phố từ Thừa Thiên Huế đến Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên, các bộ ngành tiếp tục triển khai công điện số 23.
Các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Cà Mau tiếp tục triển khai theo dõi chặt chẽ bản tin cảnh báo, dự báo và ứng phó với gió mạnh trên biển, sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.